Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu 19 sở giao thông vận tải các địa phương khắc phục hậu quả, khắc phục các tồn tại và tăng cường công tác quản lý bảo trì trên các tuyến quốc lộ do các sở này quản lý.
Sở Giao thông Vận tải còn tồn tại về chất lượng bảo trì, bao gồm Hà Giang, Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Tuyên Quang, Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Bắc Ninh, Hải Phòng, Hưng Yên, Hải Dương, Nam Định, Hà Nam và Ninh Bình.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết hiện vẫn còn một số tồn tại trong công tác quản lý, bảo trì trên các tuyến quốc lộ chưa được xử lý và khắc phục triệt để như mặt đường còn ổ gà, lún, đọng nước, một số cọc tiêu, biển báo.
tổng cục đồng bộ việt nam cho biết hiện vẫn còn một số tồn tại trong công tác quản lý bảo trì trên các tuyến quốc lộ chưa được xử lý và khắc phục triệt để như mặt đường còn ổ gà lún đọng nước biển bá